Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an ngày hôm qua đã bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi liêng.
Tại nhà ở của Nguyễn Văn Quý, sinh năm 1986, tại thôn Thượng Thụ, xã La Sơn, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bộ bài tú lơ khơ, hơn 90 triệu đồng, hai xe ô tô, 7 điện thoại và một số tăng vật có liên quan.
Đấu tranh khai thác, bước đầu xác định có 6 đối tượng thuộc địa bàn tỉnh Hà Nam và hai đối tượng thuộc tỉnh Nam Định.
Được biết, thủ đoạn của các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Quỹ đã lắp đặt camera cảnh giới và cửa nhiều lớp.
Hiện công an huyện Bình Lục đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Ngày 10 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra vào ngày 30 tháng 8 tại phường 4, thành phố Đà Lạt.
Theo điều tra ban đầu vào ngày 17 tháng 8, người đàn ông 42 tuổi trú tại đường Ngô Thì Nhậm, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Làm nghề phụ xe tải cho một chủ xe ở Đà Lạt, chuyên chở hàng từ Đà Lạt đi thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Đến ngày 29 tháng 8, sau khi bỏ hàng tại bãi tập kết theo quy định, phụ xe này tự ý bắt xe về nhà trọ số 9 Nguyễn Trung Trực.
Phường 4 thành phố Đà Lạt ở với một người phụ nữ 52 tuổi.
Cho đến ngày 6 tháng 9, ông này mới lên khu cách ly tập trung tại ký túc xá Nguyễn Hoàng.
Thành phố Đà Lạt. Sáng ngày 9 tháng 9, ông này có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Một ngày sau đó, người phụ nữ 52 tuổi cũng có kết quả xét nghiệm dương tính.
Hiện cơ quan chức năng đã khẩn trương xét nghiệm SARS-CoV-2 sàng lọc cộng đồng.
Truy vết F1, F2 tại các địa điểm nguy cơ trên địa bàn phường 4 thành phố Đà Lạt với 1.916 người.
Và hiện còn 180 người đang chờ kết quả xét nghiệm.
Tổ chức ăn nhậu trong thời gian giãn cách xã hội, 8 thanh niên.
Tại phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cụ thể, 8 đối tượng mỗi người bị phạt 15 triệu đồng do vi phạm quy định về biện pháp chống dịch.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng phường Tiến Thành tới kiểm tra và bắt quả tang 8 thanh niên đang tổ chức ăn nhậu.
Trên bàn nhậu còn có một dụng cụ để hút xì xa.
Ngay sau đó các đối tượng được mời về trụ sở công an phường để làm việc.
Không chỉ dừng lại ở việc tụ tập ăn nhậu trong thời gian giãn cách.
Khi bị nhắc nhở còn hành hung lực lượng công an.
Lê Văn Nhân, chú tại phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, Công an phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự nhận được tin báo của người dân.
Về việc nhiều người đang tụ tập ăn nhậu tại một phòng trọ ở khóm 5.
Khi kiểm tra, công an phường phát hiện Lê Văn Nhân cùng với ba người khác đang uống rượu bia trong phòng trọ.
Được biết, Nhân vừa hoàn thành cách ly tập trung tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Và trở về cách ly tại nhà ở nơi cư trú.
Tuy nhiên, Nhân đã không chấp hành mà còn tụ tập đông người trong thời gian giãn cách xã hội.
Khi công an phường mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Nhân không chấp hành và lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Lúc này thiếu tá Võ Minh Sang và thiếu tá Đặng Hoàng Nam cùng với phó trưởng công an phường An Thạnh.
Cưỡng chế Nhân thì bị Nhân đánh vào vùng mặt, vùng bụng làm xây sát tổn thương.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Nhân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và thừa nhận do uống rượu nên không kiểm soát được hành vi.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với Công an thành phố Trà Vinh.
Vừa mời một người đàn ông lên làm việc do có hành vi đăng tải nội dung sai sự thật trên mạng xã hội.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Vào trưa ngày 2 tháng 9 do vi phạm quy định ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết.
Nên người đàn ông này đã bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử phạt.
Sau đó, người đàn ông này đã đăng tải bài viết có nội dung sai sự thật.
Bôi nhọ lực lượng cảnh sát giao thông lên một số nhóm Facebook.
Bài viết này đã có nhiều lượt chia sẻ, bình luận.
Từ đó gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại buổi làm việc, sau khi được cơ quan công an giải thích.
Chủ tài khoản Facebook đã nhận thức được lỗi vi phạm.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Trà Vinh đã lập biên bản xử việc.
Củng cố hồ sơ, yêu cầu người này tự gỡ bài đăng và viết cam kết không tái phạm.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Di Linh cũng đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với 7 tài xế xe tải do tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong khu vực lưu trú tập trung phòng chống covid mười chín.
Vào lúc 21 h ngày 2 tháng 9, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng bất ngờ kiểm tra.
Một xe đầu kéo đang đậu tại khu lưu trú tập trung dành cho tài xế phụ xe tải.
Tại thị trấn Di Linh và phát hiện trong cabin có 7 đối tượng đang sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ một đĩa xứ màu trắng.
Trên đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng mà các đối tượng khai nhận đó là ma túy tổng hợp.
Ba tờ tiền được cuốn tròn và một thẻ nhựa màu trắng được chế để sử dụng ma túy.
Bước đầu công an xác định lái xe Huỳnh Ngô Thế Kỷ là người mua ma túy về.
Và rủ thêm 6 lái xe khác trong khu cách ly sử dụng.
Hiện công an huyện thì đang toàn củng cố hồ sơ, tài liệu liên quan để kiểm tra làm rõ.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Kính thưa quý vị, xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Ngày 4 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp công an xã Thừa Đức.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre cho biết đang tạm giữ một đối tượng bơi qua sông.
Tránh chốt kiểm dịch để mua ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Đinh Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 9, tổ công tác đồn biên phòng Cửa Đại phối hợp công an xã Thừa Đức.
Huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre. Trong lúc tuần tra trên địa bàn đã phát hiện đối tượng Nghĩa.
Đang bơi qua sông từ phía ấp 6 xã Bình Thắng qua hướng ấp Thừa Long xã Thừa Đức.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện bên trong khẩu trang của đối tượng Nghĩa cầm trên tay.
Có giấu một túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Tiến hành lấy lời khai ban đầu, đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên tìm cách bơi qua sông.
Đi mua ma túy để sử dụng và túi ni lông chứa tinh thể màu trắng trên là ma túy đá vừa mới mua được.
Hiện đồn biên phòng Cửa Đại đang tiếp tục điều tra mở rộng xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Nguyễn Thị Thu Hương cam kết với cơ quan chức năng sẽ rời Hậu Giang.
Để trở về tp hcm, thế nhưng không thực hiện và lây bệnh cho một người khác.
Công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Nguyễn Thị Thu Hương, 48 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, tp hcm.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày chín tháng 8, Hưng đi xe tải luồng xanh đến thị trấn Một Ngàn.
Huyện Châu Thành A. 3 ngày sau, Hương cùng tài xế xe tải này chở rau củ.
Lên huyện Bình Chánh, tp hcm bán rồi quay về thị trấn 1000 trong đêm.
Sau đó Hương được tài xế trở đến nhà anh ruột tại xã Thạnh Hòa, huyện Phục Hiệp.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu hai người khai báo y tế.
Hương với tài xế khai không đi thành phố Hồ Chí Minh mà chỉ đến huyện Trà Ôn của tỉnh Vĩnh Long.
Hai người từ chối việc đi cách ly tập trung và viết cam kết quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 15 tháng 8, Hương tiếp tục có mặt tại một nhà trọ ở thị trấn Một Ngàn.
Và ấp Trường Bình A của xã Trường Long A.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện Hương tiếp xúc với nhiều người.
Và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong lúc toàn tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội thêm 14 ngày.
Từ giờ ngày 30 tháng 8 thì có một số cá nhân vì hám lợi đã nhận trở thuê.
Người đang ở tỉnh này về quê ở Kiên Giang để tránh dịch.
Gây nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vừa lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính.
Tài xế Trần Văn Đông, sinh năm 1985, trú tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Với số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng về hành vi không chấp hành các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Vào ngày 3 tháng 9, lực lượng công an phát hiện xe ô tô 7 chỗ có nhiều nghi vấn.
Trên xe có ba người nên lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện tài xế Trần Văn Đông có hành vi chở thuê hai người là chị Trịnh Kim Huyên.
Chú tại tỉnh Kiên Giang và anh Nguyễn Thanh An, chú tại tỉnh Cà Mau.
Qua làm việc, chị Huyên và anh An đã khai nhận do tình hình dịch bệnh ở Tây Ninh.
Đang diễn biến phức tạp nên đã thuê tài xế Đông trở từ tỉnh Tây Ninh về quê.
Mỗi người là 3 triệu 500 nghìn đồng.
Sau khi xử phạt hành chính tài xế Đông, lực lượng công an đã đưa Huyền và An.
Về địa phương để đi cách ly tập trung theo đúng quy định.
Còn tại Cao Bằng, hai cơ sở kinh doanh vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Vừa bị xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền phạt là 17,2 triệu đồng.
Cụ thể, quán cháo Lợi Hạnh địa chỉ tại tổ 7 phường Đề Thám do bà Nông Thị Hạnh làm chủ.
Bị phạt với số tiền 2,2 triệu đồng và quán nướng có địa chỉ tại tổ 11 phường Sông Hiến.
Bị lập biên bản xử phạt với số tiền 15 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai cơ sở kinh doanh không thực hiện quy định áp dụng biện pháp.
Hạn chế tập trung đông người, giảm 50% công suất sử dụng kinh doanh.
Và kinh doanh quá thời gian quy định, đặc biệt chủ cơ sở kinh doanh không đeo khẩu trang.